Giá vàng ngày vía thần tài mùng 10 tháng Giêng âm lịch tăng nhẹ.
Chủ yếu ở chiều bán ra trong khoảng từ 30.000 đến 100.000 đồng một lượng.
Cụ thể, trong phiên giao dịch hôm nay 14 tháng 2, giá vàng SJC trên thị trường Hà Nội.
Thời điểm 7 giờ 18 phút được công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giao dịch.
Ở ngưỡng 36,65 đến 37,07 triệu đồng một lượng mua vào và bán ra.
Mức giá này giảm 30.000 đồng mỗi lượng ở chiều mua.
Và tăng nhẹ 30.000 đồng mỗi lượng bán so với chốt phiên hôm qua.
Còn tại công ty vàng bạc đá quý Bảo Tín Minh Châu, thời điểm.
Giờ, giá vàng SJC được niêm yết ở mức 36,70 đến 37,10 triệu đồng một lượng.
Giảm nhẹ 30.000 đồng mỗi lượng ở chiều mua vào.
Và tăng 100.000 đồng mỗi lượng ở chiều bán ra so với cuối phiên hôm qua.
Tại tập đoàn vàng bạc đá quý Doji, giá vàng SJC được niêm yết ở mức 36,80 đến 37,50 triệu đồng một lượng.
Giảm 50 đồng mỗi lượng ở chiều mua vào.
Và tăng 100.000 đồng mỗi lượng ở chiều bán ra so với cuối phiên hôm qua.